Giáo dục học sinh mắc chứng tăng động tự kỷ luôn là việc khó.
Bảy năm tiếp xúc dạy dỗ nhiều các em nhỏ thiếu may mắn như vậy.
Thấu hiểu khó khăn mà các em đang gặp phải trong quá trình học tập.
Cô giáo Nguyễn Thị Bích Diệp, trường tiểu học Tân Mai, thành phố Hà Nội đã miệt mài nghiên cứu.
Cho ra đời thành công phần mềm hỗ trợ các em ôn luyện kiến thức, nâng cao kỹ năng.
Với mong muốn mỗi ngày đến trường của các em nhỏ này đều là một ngày vui.
Đặc điểm tâm sinh lý của trẻ tự kỷ cũng như trẻ giảm tập trung hay trẻ tăng động.
Thì các con có một cái niềm đam mê với cả máy tính cũng như là điện thoại.
Chính vì thế mà mình sẽ mong muốn rằng là cái phần toán của mình nó sẽ giúp một phần.
Nó giống như là một trò chơi để các con có thể là khi mà sử dụng máy tính hay điện thoại.
Các con chỉ làm toán thôi mà sẽ bớt được những cái trò chơi của các con.
Những trò chơi vô bổ đi để thay vào đó là các con có thể tiếp nhận được kiến thức.
Một cách thoải mái và tự tin hơn rất là nhiều so với bài tập ở trên lớp.
Ở lớp con có 6 bạn bị mắc chứng không tập trung ạ.
Nhờ phần mềm này, các bạn đã học tập trung và học giỏi hơn ạ.
Con thích nhất cái ở cái phần mềm này là những cái bài giảng thú vị của cô Diệp ạ.
Ngoài toán ra thì ở đây người ta còn dạy cho mình kiến thức về tự nhiên xã hội nữa.
Mình có một kỷ niệm rất là lớn, đó là khi mình cho các con làm bài tập.
Thì ở một gói bài tập thôi là mình hướng dẫn.
Thì sang đến gói thứ hai gần như là em đã tranh lấy cái máy tính của mình.
Và các em mới tự làm.
Và mình biết rằng con đường mà mình đang chọn đang rất đúng đắn.
Và các em sẽ cảm thấy rất là hào hứng.
Trở ngại lớn nhất của các em mắc chứng tự kỷ tăng động.
Chính là làm sao để hòa nhập với bạn bè.
Mong muốn sâu xa của cô giáo Diệp chính là giúp các em rút ngắn được khoảng cách ấy.
Giờ ra chơi thì các con chỉ ngồi thui thủi ở trong lớp thôi.
Nhận thấy cái điều đó thì mình thấy rằng là mình đã hướng dẫn.
Cái phần mềm của mình cho cả những học sinh năng khiếu.
Khi các em đã nắm chắc rồi.
Có thể giúp đỡ bạn của mình thì mình thấy rằng cái khoảng cách nó không còn.
Cô Diệp đó là cô rất nhiệt tình, yêu thương các con, rất là yêu nghề mến trẻ.
Sự say mê của cô ấp ủ cứ từng năm một.
Tích lũy. Mong muốn của mình chính là những lớp học, những nhóm học hạnh phúc.
Lớp học hạnh phúc và một trường học hạnh phúc.
Giáo dục chỉ thực sự có ý nghĩa khi trường học là nơi bất kỳ học sinh nào.
Cũng được trao cơ hội để khai phá hết giá trị, tiềm năng của mình.
Và có một môi trường tốt để phát huy.